Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 8 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc ban hành nghị định của Chính phủ quy định về công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, sau 6 ngày làm việc tích cực, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành chương trình của phiên họp thứ.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị ngay sau phiên họp, các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khẩn trương chỉ đạo những công việc thuộc phạm vi, lĩnh vực phụ trách theo đúng kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đồng thời chuẩn bị tích cực những nội dung cho chương trình phiên họp thứ 9.
Đối với dự án luật quy hoạch do còn nhiều ý kiến khác nhau, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ủy ban Kinh tế phối hợp với cơ quan soạn thảo và các cơ quan hữu quan tiếp thu ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, hoàn thành báo cáo giải trình tiếp thu để trình Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sắp tới và tiếp tục trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp tháng.

Chữa cháy. Đa số các đại biểu nhất trí về sự cần thiết xây dựng nghị định này để đáp ứng yêu cầu cấp bách của thực tiễn hiện nay khi thời gian qua tình hình cháy nổ, tai nạn diễn ra nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn cho xã hội.
Tuy nhiên, một số đại biểu đề nghị các cơ quan soạn thảo, thẩm tra rà soát kỹ nghị định tránh trùng lặp nhiệm vụ với các lực lượng khác.
Một số ý kiến đề nghị nên có thêm nội dung về áp dụng khoa học công nghệ vào công tác cứu hộ, cứu nạn để hạn chế tối đa thương vong cho lực lượng làm công tác này.